Bên cạnh các hoạt động của Hội nghị Ngoại trưởng ASEAN, thì Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN lần thứ 41, gọi tắt là IPA 41, với chủ đề Ngoại giao nghị viện vì cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng, cũng tiếp tục ngày làm việc thứ hai với nhiều nội dung quan trọng.
Và trong sáng nay đã diễn ra phiên họp của Ủy ban Chính trị, Ủy ban Kinh tế.
Phát biểu tại phiên họp của Ủy ban Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cho biết, trong hơn 43 năm qua, IPA ngày càng đổi mới, có vai trò quan trọng, luôn ủng hộ và đồng hành cùng ASEAN trong tiến trình hội nhập, xây dựng, phát triển cộng đồng ASEAN, đóng góp vào hòa bình, ổn định, thịnh vượng và phát triển bền vững.
Tại phiên họp, các đại biểu đã thảo luận về chủ đề Ngoại giao nghị viện vì hòa bình và an ninh bền vững trong ASEAN.
Đối với vấn đề Biển Đông, các nghị viện thành viên đồng tình với việc tiếp tục.
Bảo đảm hòa bình, an ninh, ổn định ở Biển Đông, nhấn mạnh cần đề cao tinh thần thượng tôn pháp luật, đẩy mạnh hợp tác xây dựng lòng tin, sử dụng các biện pháp hòa bình dựa trên luật pháp quốc tế, In and security in ASEAN through parliamentary diplomacy. We also welcome the move. thực hiện đầy đủ DOC và hướng tới Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. It is also important to reaffirm
Tại phiên họp của Ủy ban Kinh tế, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển nhấn mạnh, hợp tác kinh tế trong IPA là một trong những vấn đề then chốt có ảnh hưởng sâu sắc tới các lĩnh vực hợp tác của khu vực, cộng đồng kinh tế ASEAN.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến cũng cho rằng trong bối cảnh hiện nay, IPA có trách nhiệm và thúc đẩy hành động về những giải pháp chung mà ASEAN đưa ra để đáp ứng được sự quan tâm của người dân.
Sau khi thảo luận, các đại biểu đã nhất trí thông qua nghị quyết về vai trò của nghị viện trong thúc đẩy gắn kết và phục hồi kinh tế ASEAN sau dịch bệnh COVID-19.